Thưa quý vị, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống dịch COVID-19 vào lúc 18 giờ ngày hôm nay.
Đã thông tin về trường hợp bệnh nhân số 416 tại Đà Nẵng và một ca dương tính với SARS-CoV-2.
Đã được cách ly sau khi nhập cảnh.
Như vậy là đến thời điểm này, Việt Nam có 417 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 276 ca mắc từ bên ngoài sau khi nhập cảnh được cách ly ngay.
Cụ thể, bệnh nhân số 416 là bệnh nhân nam sinh năm 1990.
Trú tại tổ 51 phường Hòa Hành Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương đã thực hiện xét nghiệm chuyên sâu.
Và có kết quả khẳng định là dương tính với virus SARS-CoV-2 vào sáng nay.
Còn bệnh nhân số 417 là nữ, 5 tuổi, có địa chỉ tại Hoàng Diệu, thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình.
Ngày chín tháng 7, bệnh nhân từ Liên bang Nga về sân bay Cần Thơ trên chuyến bay VN.
Và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại tỉnh Bạc Liêu.
Hiện bệnh nhân đang được cách ly và điều trị.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Cả nước hiện có 11.815 người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch.
Đang được theo dõi sức khỏe, trong đó 147 người cách ly tập trung tại bệnh viện.
Người cách ly tập trung tại cơ sở khác, 675 người cách ly tại nhà nơi lưu trú.
Trong khi đó thì vào ngày hôm nay tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 Trung ương do Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Đình Dương.
phó viện trưởng viện vệ sinh dịch tễ trung
Dịch tễ Trung ương làm trưởng đoàn đã có buổi kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Và làm việc với lãnh đạo địa phương ngay khi Bộ Y tế xác nhận trường hợp mắc COVID-19.
Tại Đà Nẵng là bệnh nhân số 400.
Trong sáng ngày hôm nay, đoàn công tác đã đến kiểm tra tại khu vực sinh sống.
Của bệnh nhân số 416 trú tại tổ 51, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Và làm việc với chính quyền địa phương, triển khai cấp bách các biện pháp phòng chống trong cộng đồng.
Đoàn công tác đề nghị thành lập tổ phòng chống dịch COVID-19 cộng đồng tại khu dân cư có ca mắc.
Đồng thời chính quyền địa phương và ngành y tế có trách nhiệm theo dõi tình hình sức khỏe của từng hộ dân.
Đoàn công tác cũng đề nghị cán bộ trung tâm y tế quận, phường thay phiên nhau giúp đỡ các tổ cộng đồng.
Kịp thời kiểm tra, lấy mẫu, cách ly nếu có người nghi nhiễm.
Một thông tin đáng chú ý khác vào chiều nay.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Nông cho biết địa phương này vừa ghi nhận thêm một ca dương tính với vi khuẩn bạch hầu.
Nâng tổng số ca bị bạch hầu tại đây lên con số là 37 ca.
Theo đó, trường hợp mới phát hiện dương tính với vi khuẩn bạch hầu là cháu Sùng Thị Cú, 12 tuổi.
Người dân tộc Mông, trú tại thôn 5 xã Đắc Rơ Măng, huyện Đắk Rong.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh bạch hầu, ngành y tế tỉnh Đắk Nông đang triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Hiện ngành đã khoanh vùng, lập chốt chặn cách ly nhiều thôn xã để phòng chống sự lây lan của bệnh bạch hầu.
Sở Y tế tỉnh Đắk Nông cũng đã chỉ đạo điều tra kiểm soát, giám sát và khám sàng lọc sử dụng kháng sinh dự phòng.
Cho các trường hợp tiếp xúc gần với các bệnh nhân mới phát hiện.
Phun hóa chất tại các hộ gia đình bệnh nhân và những hộ dân.